Chương trình tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách lần thứ 5.
Để thảo luận một số nội dung trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Hội nghị lần này sẽ cho ý kiến đối với 8 dự án luật.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ, trong 2,5 ngày làm việc.
Hội nghị sẽ cho ý kiến đối với 8 dự án luật.
Bao gồm Luật Thủ đô sửa đổi, Luật Tổ chức Tòa án Nhân dân sửa đổi, Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Luật đường bộ, Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp.
Luật lưu trữ sửa đổi, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
Để việc thảo luận tại hội nghị đạt kết quả cao.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các đại biểu xem xét toàn diện, lưu ý một số vấn đề trọng tâm.
Trước hết cần xem xét cơ sở chính trị các dự thảo, dự án luật cho đến nay đã quán triệt đầy đủ.
Và thể chế hóa một cách nghiêm túc, sát đúng các chủ trương của Đảng đối với từng vấn đề hay không.
Tiếp đến, bảo đảm tính hợp hiến, hợp pháp và đồng bộ của các dự án luật trong hệ thống pháp luật.
Việc phù hợp với các công ước, các hiệp định, điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Đồng thời bám sát những chính sách lớn đặt ra khi xây dựng luật.
Nội dung nào là mới và những vấn đề bổ sung có khác hơn hoặc có nhiều hơn so với những chính sách cũ.
Thì đã tuân thủ đầy đủ các cái quy định về xây dựng pháp luật.
Nhất là quy trình đánh giá những cái tác động của những cái chính sách mới được đề xuất bổ sung sửa đổi hay không.
Và những vấn đề mà cho đến nay thì vẫn còn có những ý kiến khác nhau.
Hoặc phương án khác nhau.
Vẫn có những ý mà chúng ta còn phải tiếp tục cân nhắc.
Lập luận như thế nào để chúng ta chọn phương án nào để cho nó đảm bảo được cái yêu cầu về tối đa.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, chương trình xây dựng luật, pháp lệnh tại kỳ họp thứ 7 tới đây là rất nặng.
Dự kiến Quốc hội sẽ xem xét thông qua 10 dự án luật, cho ý kiến đối với 10 dự án luật khác.
Chưa kể một khối lượng lớn các dự thảo nghị quyết mà chính phủ dự định trình.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đang chỉ đạo các cơ quan.
Rà soát lại và để phân kỳ những cái gì cấp bách mà đã chuẩn bị kỹ lưỡng làm ngay thì đưa vào kỳ họp thứ 7.
Cái gì mà chưa đủ chín, chưa đủ rõ, chưa chuẩn bị kỹ lưỡng thì có thể để kỳ họp thứ 8 hoặc chậm lại.
Hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách lần này là một cái có ý nghĩa rất là quan trọng.
Trong cái việc giúp cho Quốc hội nói chung trong công tác lập pháp tại kỳ họp thứ 7 này.
Và đặc biệt là đối với 8 cái dự án luật mà thực.
Vụ Quốc hội trình hội nghị cho ý kiến hôm nay. Với tinh thần đó, Chủ tịch Quốc hội mong muốn các đại biểu đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, trách nhiệm, có giá trị.
Để Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục chỉ đạo nghiên cứu, tiếp thu, hoàn thiện các dự thảo luật đạt chất lượng tốt nhất.
Chỉnh Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ bảy.
Cũng trong ngày hôm nay, hội nghị đã tổ chức thảo luận góp ý về hai dự án Luật Thủ đô sửa đổi và Luật Tổ chức Tòa án Nhân dân sửa đổi.
Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm.
Và làm việc tại Cộng hòa Nam Sudan.
Ngày 25 tháng 3 theo giờ địa phương, đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án 05 Công an Nhân dân.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Trung tướng Mohan Subramania, tư lệnh quân đội phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ANMIS.
Và Thiếu tướng Kaustubh Sama, Phó Tư lệnh Cảnh sát phái bộ ANMIS.
Phó tư lệnh cảnh sát phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc và tư lệnh quân đội phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại Nam Sudan chào mừng, hoan nghênh, đánh giá cao chuyến thăm Cộng hòa Nam Sudan.
Và phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở Nam Sudan của Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Và đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam, đánh giá cao những đóng góp của các sĩ quan công an Việt Nam.
Đối với hoạt động gìn giữ hòa bình, góp phần chung tay duy trì môi trường hòa bình, ổn định.
Vì hợp tác phát triển tại Nam Sudan, bày tỏ sẵn sàng ủng hộ, giúp đỡ, tạo điều kiện tốt nhất.
Để các sĩ quan công an Việt Nam tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao sự hỗ trợ của các cơ quan phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong đó có vai trò cá nhân của tư lệnh, phó tư lệnh cảnh sát phái bộ và quân đội phái bộ.
Đối với việc triển khai lực lượng công an Việt Nam tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang tiếp tục khẳng định chủ trương tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Của Việt Nam và Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cho biết, từ năm 2022 đến nay, Bộ Công an Việt Nam đã cử hai tổ công tác.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc theo hình thức cá nhân tại phái bộ Nam Sudan.
Dự kiến trong năm 2024, Bộ Công an sẽ tiếp tục cử mới sĩ quan đi thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại phái bộ Nam Sudan và phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc khu vực Abyei.
Bên cạnh việc triển khai lực lượng theo hình thức cá nhân, thời gian qua, Bộ Công an đã đẩy mạnh.
Việc chuẩn bị triển khai lực lượng tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc theo hình thức đơn vị.
Hiện nay, Bộ Công an Việt Nam đang tổ chức đào tạo huấn luyện đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1.
Đáp ứng tiêu chuẩn của Liên Hợp Quốc để sớm cử đơn vị này tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị tư lệnh quân đội và phó tư lệnh cảnh sát phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tiếp tục quan tâm, tạo điều kiện để các sĩ quan công an, quân đội Việt Nam tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại Nam Sudan hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, đảm bảo an ninh, an toàn cho lực lượng Việt Nam.
Triển khai tại các phái bộ là ưu tiên hàng đầu.
Tại buổi làm việc, thông qua lãnh đạo cảnh sát phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thay mặt đoàn công tác, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao tặng cho Văn phòng Cảnh sát Tourist.
Nơi có Thiếu tá Đinh Mạnh Cường, sĩ quan công an Việt Nam vừa được bổ nhiệm vị trí trưởng văn phòng.
Một vali khám nghiệm hiện trường giao thông để làm phương tiện giảng dạy lĩnh vực bảo vệ và khám nghiệm hiện trường.
Cho cảnh sát địa phương, tặng một máy ảnh cho phòng truyền thống của trụ sở chính cảnh sát phái bộ.
Dịp này, trước sự chứng kiến của lãnh đạo phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về thăng cấp bậc hàm từ trung tá.
Lên thượng tá trước niên hạn đối với đồng chí Lương Thị Trà Vinh, sĩ quan Công an Việt Nam.
Tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc vì những thành tích xuất sắc mà đồng chí Lương Thị Trà Vinh.
Đã đạt được trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại Nam Sudan.
Tiếp tục chuyến công tác, đoàn công tác đã đến thăm nơi ở của cán bộ chiến sĩ Việt Nam.
Tại căn cứ Tomping, thăm đơn vị cảnh sát Rwanda FPU 3 và đơn vị quân cảnh Campuchia.
Tại các căn cứ của Liên Hợp Quốc ở Nam Sudan.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức họp báo thông tin về tình hình kết quả các mặt công tác.
Công an quý 1 năm 2024, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an, chủ trì họp báo.
Dự buổi họp báo có đại diện lãnh đạo một số đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Cùng đông đảo phóng viên các cơ quan báo chí trong và ngoài lực lượng.
Công an Nhân dân.
Buổi họp báo nóng ngay từ những phút đầu khi Trung tướng Tô Ân Sô thông tin về việc cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự, bắt tạm giam hai đối tượng Nguyễn Ngọc Thủy.
Hay được biết đến là Shark Thủy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn E Group.
Và Đặng Văn Hiển, trưởng ban quan hệ cổ đông Công ty cổ phần đầu tư và phân phối e-game.
Cả hai đều bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng bị bắt trong quá trình Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Xác minh, giải quyết đơn của nhiều nhà đầu tư tố cáo ông Thủy lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hình thức chuyển nhượng cổ phần công ty cổ phần tập đoàn giáo dục E-Group. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra một cách triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản. Thì để phục vụ công tác điều tra xử lý tội phạm và đảm bảo quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị những người mua cổ phần cho vay tiền bằng hình thức thế chấp cổ phần đối với công ty cổ phần.
Tập đoàn Giáo dục E-Group hiện đang còn dư nợ chưa đến trình báo thì khẩn trương liên hệ cung cấp hồ sơ, tài liệu cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an. Tại buổi họp báo, lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Đã trả lời câu hỏi của phóng viên về vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn. Thông qua cái điều tra vụ án, lời khai của một số bị can trong cái vụ án.

thuộc phòng cảnh sát quyền lãnh chính quang tỉnh năm định

công việc của chúng tôi không theo một công việc cụ thể nào cả liên quan đến các vụ việc khác nhau
nên chúng tôi cùng các đồng chí trong đơn vị cùng nhau giải quyết làm sao đảm bảo đúng pháp luật
Cùng nhau giải quyết làm sao đảm bảo đúng pháp luật. Những tin báo vụ việc nghiêm trọng thường xảy ra ban đêm.
Quân số ít, lực lượng mỏng nên khi cùng lúc xảy ra nhiều việc, Đại úy Trần Ngọc Cường lại phải cùng anh em giải quyết.
Có ngày trôi qua bình yên, nhưng có hôm các cán bộ chiến sĩ thức trắng đêm.
Tuy vậy, với nhiệm vụ là bí thư đoàn phòng cảnh sát quản lý hành chính, Đại úy Cường vẫn cùng đồng chí đồng đội trong đơn vị phát động phong trào ca trực thanh niên.
Bản thân tôi là cùng các đồng chí trong đơn vị phát động là ca trực thanh niên là làm sao đảm bảo ngoài cái trực chính của chỉ huy phân công nhiệm vụ trực vào các thời gian của cán bộ chiến sĩ ra thì thanh niên chúng tôi.